Thanh tra Tp Hcm vừa có thông báo kết luận thanh tra về các nội dung tố cáo.
Liên quan đến Sở Lao động Thương binh và Xã hội và một số đơn vị trực thuộc.
Trong đó, Trung tâm Bảo trợ Trẻ em tàn tật mồ côi Thị Nghè đã bỏ ngoài sổ sách kế toán.
Với tổng giá trị quy đổi hàng hóa được tài trợ từ thiện là hơn 1,1 tỷ đồng.
Cán bộ nhân viên chia nhau 760 triệu đồng.
Kết luận thanh tra chỉ rõ, từ năm 2018 đến tháng 4 năm 2019.
Trung tâm Bảo trợ trẻ tàn tật mồ côi Thị Nghè đã để ngoài sổ sách kế toán.
Với tổng giá trị quy đổi của các loại hàng hóa, hiện vật nhận từ thiện hơn 1,1 tỷ đồng.
Trong đó hơn 760 triệu đồng được chi không đúng mục đích, không đúng đối tượng.
Trung tâm này không cung cấp đầy đủ phiếu kê hàng hóa, sổ kế toán, hạch toán không trung thực.
Có dấu hiệu che giấu hành vi vi phạm, có chủ trương của lãnh đạo trung tâm qua nhiều thời kỳ.
Ngoài ra, trung tâm Thị Nghè đã bổ nhiệm 4 trường hợp khi chưa có quyết định.
Của cấp có thẩm quyền.
Theo thanh tra thành phố, thời gian tới sẽ giao cơ quan quản lý chuyên ngành.
Cục Thuế tp hcm tiếp tục thanh tra làm rõ để xử lý trách nhiệm.